Luật hóa chất được Quốc hội khóa 12 kỳ họp thứ 2 thông qua ngày 21 tháng 11 năm 2000.
Có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2008, là sự thể chế hóa, hiện thực và cụ thể hóa.
Một cách nhanh chóng và kịp thời các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Sau 15 năm thực thi, luật hóa chất đã mang lại những tác động tích cực đến sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thế nhưng, trước sự phát triển của công nghiệp hiện đại, Luật Hóa chất năm 2007 đã bộc lộ một số tồn tại hạn chế.
Không còn phù hợp với bối cảnh trong nước, quốc tế hiện nay và các cam kết quốc tế mà Việt Nam đã tham gia.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua nhiều quy định pháp luật mới như luật quy hoạch, luật đầu tư, luật ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Luật phòng chống ma túy, luật quản lý.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Luật bảo vệ môi trường được ban hành sau này với nhiều điểm đổi mới so với thời điểm ban hành luật hóa chất.
Những thay đổi này cùng với xu hướng chuyển đổi hệ thống quản lý từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Cải cách hiện đại hóa hành chính dẫn đến việc các văn bản hướng dẫn thi hành luật hóa chất phải thay đổi theo.
Dần làm giảm tính hài hòa thống nhất trong toàn bộ hệ thống quy định về quản lý hóa chất.
Dự thảo luật hóa chất sửa đổi dự kiến trình chính phủ.
Bao gồm 11 chương và 96 điều.
Trong khi đó luật hóa chất năm 2007 có 10 chương và 71 điều.
So với thời điểm ban hành luật hóa chất trước đây.
Thì hệ thống pháp luật hiện nay đã có nhiều thay đổi.
Nhiều luật mới được ban hành hoặc đã được sửa đổi bổ sung.
Luật hóa chất ra đời đã được 16 năm.
Cùng với đó thì thời gian đó thì một loạt các luật khác đã được ra đời.
Ví dụ như luật quy hoạch, luật bảo vệ môi trường, luật phòng chống ma túy, vân vân.
Và vì vậy thì luật hóa chất đã bộc lộ cái sự không đồng bộ và kém hiệu quả so với trước đây.
Đồng thời với việc đó là về mặt hành chính thì cũng đã thực hiện cái việc là chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm.
Và vì vậy thì việc thay đổi, sửa đổi luật hóa chất là rất cần thiết để đảm bảo cái chặt chẽ trong quản lý của ngành hóa chất.
Luật hóa chất năm 2007.
Của được thông qua Quốc hội 12 thì đến nay đã thực hiện được gần 17 năm.
Và kể từ ngày nó đi vào hiện hành thì nó đã thể chế hóa tất cả những cái quy định của pháp luật tại thời điểm đó vào cái hoạt động quản lý, cái việc quản lý hoạt động hóa chất.
Quản lý hoạt động hóa chất thì bao gồm từ khâu sản xuất, khâu kinh doanh, khâu đầu tư xây dựng, khâu sản xuất, khâu kinh doanh, tồn trữ, vận chuyển, sử dụng.
Và xử lý thải bỏ. Đấy là toàn bộ các hoạt động hóa chất mà cùng hoạt động hóa chất.
Và luật hóa chất thì hướng đến cái việc là nhằm quản lý hoạt động hóa chất để đảm bảo an toàn cho con người, cho tài sản và cho môi trường.
Thế thì kể từ ngày luật ra đời đến nay thì song hành với sự phát triển của quốc gia thì các cái luật, một số luật khác, một số cái văn bản pháp luật của nhà nước, của Đảng, của nhà nước thì cũng đã có sự thay đổi.
Và sự thay đổi này là tất yếu bởi vì nó phù hợp với cả cái giai đoạn phát triển của từng giai đoạn phát triển.
Và phù hợp với các cái nội dung mà hướng đến là hòa nhập với thế giới.
Đây là một trong những cái luật mà khá là ổn định và ít gây khó khăn cho bản thân đánh giá riêng doanh nghiệp tôi đánh giá là như thế.
Một số cái quy định liên quan đến luật hóa chất và phải thực hiện đối với doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực hóa chất.
Giống như là khai báo hóa chất.
Phiếu an toàn hóa chất.
Ứng phó sự cố hóa chất.
Các cái yếu tố đánh giá rủi ro phòng ngừa hóa chất.
Quản lý tiền chất công nghiệp.
Tiền chất ma túy thì công ty đều chấp hành rất là tốt.
Trong quá trình thực hiện thì đến nay cũng có thể đánh giá là công ty DAP thì cũng chưa có vướng mắc gì lớn.
Và đã chấp hành đầy đủ các quy định của luật hóa chất.
Nhưng mà cùng với sự phát triển của xã hội thì gần đây ấy.
Một loạt các cái điều luật khác.
Các cái bộ luật khác cũng đã có sự cập nhật để kịp cái sự phát triển của xã hội cũng như là cái hội nhập quốc tế.
Thì tôi đánh giá là cái luật hóa chất thì cũng cần phải có một số thay đổi.
Để nó không còn bất cập với các cái bộ luật khác.
Ví dụ như là trong cái lĩnh vực quy hoạch hóa chất chẳng hạn.
Thì nó phải phù hợp với luật quy hoạch.
Cái nội dung cũ trong nó không còn phù hợp nữa.
Và cái bộ luật về bảo vệ môi trường.
Ban hành năm 2020 nó cũng có một vài cái điểm mới.
Thì luật hóa chất cũng cần thiết cũng phải cập nhật lại để nó có cái sự đồng bộ.
Ngoài ra thì nó liên quan đến hóa chất thì có quản lý tiền chất công nghiệp.
Thì cũng cần phải đồng bộ với cái luật phòng chống ma túy.
Kể từ năm 2008 đến nay.
Việt Nam đã ký kết gia nhập nhiều hiệp định thương mại tự do.
Tham gia thêm vào một số công ước.
Điều ước quốc tế mới về quản lý hóa chất.
Tuy là luật ổn định, có quá trình thực thi dài.
Thế nhưng một số quy định trong luật hóa chất đã không còn phù hợp với tình hình thực tế.
Và cũng cần phải đồng bộ với các luật hiện hành.
Cũng như tiến trình hội nhập quốc tế hiện nay của Việt Nam.
Quá trình cái luật hóa chất ra đời thì cũng đã kịp thời chế hóa được.
Những cái đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước về quản lý hóa chất và phát triển hóa chất.
Và cơ bản thì cũng đã đáp ứng được cái nhu cầu ngay tại thời điểm đấy về quản lý hóa chất.
Tuy nhiên theo dòng thời gian thì.
Có mấy cái điểm mà hóa chất đã bộc lộ.
Những cái điểm.
Những cái điểm bất cập.
Đó là thứ nhất là trong quá trình 16 năm vừa rồi.
Thì Việt Nam đã tham gia hai công ước, thêm hai công ước nữa.
Đó là Công ước Rotterdam về quản lý thuốc bảo vệ thực vật.
Và Công ước Minamata về quản lý thủy ngân.
Và vì vậy thì cái việc mà chúng ta phải cập nhật những cái công ước đó.
Để theo kịp cái xu hướng thế giới.
Vào trong luật, nội luật hóa là cần thiết.
Hơn nữa thì trong tính đến tháng 8 năm 2023.
Thì chúng ta đã tham gia 16 cái hiệp định thương mại thế hệ mới.
Tiến bộ thế hệ mới.
Và chính cái hiệp định thương mại này.
Nó cũng yêu cầu rằng là chúng ta phải có những cái quy định.
Về quản lý cũng như là phát triển ngành hóa chất.
Theo một cái xu hướng tiên tiến hơn, văn minh hơn, hiện đại hơn.
So với luật hóa chất năm hai nghìn mười.
Phạm vi điều chỉnh của luật hóa chất sửa đổi.
Bổ sung thêm quy định về phát triển công nghiệp hóa chất.
hóa chất trong các sản phẩm.
Cụ thể, luật này quy định về phát triển công nghiệp hóa chất.
Hoạt động hóa chất, hóa chất trong sản phẩm, an toàn trong hoạt động.
Quyền và nghĩa vụ của tổ chức cá nhân tham gia hoạt động hóa chất.
Và quản lý nhà nước về hóa chất.
Đặc biệt, các quy định quản lý hóa chất bảo đảm tính hội nhập.
Phù hợp với xu thế quản lý hóa chất trên thế giới.
Tuân thủ các quy luật cạnh tranh, cung cầu của thị trường.
Và phù hợp với thực tiễn hoạt động hóa chất.
Cũng như năng lực quản lý của Việt Nam.
Hiện nay tại Việt Nam các dự án hóa chất thì không được đón chào tại các tỉnh, các địa phương.
Lý do đó là do một loạt các cái sự vụ liên quan đến một số các hoạt động hóa chất.
Gây ảnh hưởng đến môi trường, gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của bà con.
Thì tôi không tiện nhắc tên, nhưng mà tuy nhiên thì những cái việc đó.
Nó ảnh hưởng đến cái môi trường đầu tư.
Nó làm hạn chế cái môi trường đầu tư của các nhà đầu tư.
Và chính luật hóa chất sửa đổi này cũng là một cái hành lang pháp lý.
Góp phần là cởi bỏ những cái rào cản pháp lý.
Tạo ra một cái hành lang pháp lý thuận lợi cho các nhà đầu tư hóa chất đầu tư vào Việt Nam.
Cũng như là các nhà đầu tư tại Việt Nam đầu tư các dự án tại các địa phương.
Bám sát đường lối chỉ đạo của Đảng, của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Và yêu cầu từ thực tiễn.
Bộ Công Thương đã đề xuất 4 chính sách trong đề nghị xây dựng luật.
Đó là phát triển bền vững ngành công nghiệp hóa chất thành ngành công nghiệp nền tảng hiện đại.
Quản lý hóa chất đồng bộ trong toàn bộ vòng đời.
Quản lý hóa chất nguy hiểm trong sản phẩm.
Trong đó nâng cao hiệu quả bảo đảm an toàn hóa chất.
Hoàn thiện các quy định về hệ thống tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về an toàn trong lĩnh vực hóa chất.
Và nâng cao hiệu quả, bảo đảm an toàn hóa chất.
Nhằm hoàn thiện các quy định về hệ thống tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về an toàn trong lĩnh vực hóa chất.
Để đảm bảo hoạt động hóa chất an toàn cho con người.
Cho môi trường sinh thái và cộng đồng.
Thì luật hóa chất sửa đổi sẽ xây dựng trên ba nguyên tắc.
Thứ nhất là quản lý hóa chất trong toàn bộ vòng đời.
Chúng ta sẽ quản lý hóa chất đầy đủ.
Từ các khâu bắt đầu.
Từ nhập khẩu, kinh doanh, sản xuất.
Đến thải bỏ hóa chất.
Thứ hai là chúng ta sẽ quản lý hóa chất trong sản phẩm.
Đảm bảo rằng các chất phơi nhiễm.
Những chất ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân, của cộng đồng.
Sẽ được quản lý một cách đầy đủ, chặt chẽ.
Nhưng vẫn đảm bảo thuận tiện cho thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong quá trình sản xuất kinh doanh.
Thứ ba là việc nâng cao.
Hiệu quả an toàn hóa chất.
Với cái việc này thì cũng phải đảm bảo rằng là.
Các nhà máy hóa chất có thể vận hành một cách an toàn.
Chính quyền địa phương sẽ có thể giám sát.
Và có thể hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Trong những cái việc mà khi mà xảy ra sự cố hóa chất.
Và đảm bảo rằng là cái việc mà sản xuất hóa chất là an toàn.
Và bảo vệ môi trường.
Dự thảo luật hóa chất sửa đổi đã bổ sung quy định tiến bộ làm cơ sở pháp lý.
Thúc đẩy phát triển công nghiệp hóa chất.
Dần đóng vai trò nền tảng cho sự phát triển chung của nền công nghiệp Việt Nam.
Đồng thời định hướng các nhà đầu tư ưu tiên các công nghệ tiên tiến.
Theo hướng xanh, thân thiện với môi trường, phát triển nhanh và bền vững theo xu hướng mới.
chủ yếu dựa vào khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số.
Nhằm bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Bổ sung những quy định về tư vấn hóa chất để đảm bảo rằng là công việc xây dựng những cái nhà máy hóa chất phải đảm bảo an toàn.
Đồng thời những cái người làm tư vấn hóa chất có thể làm thêm nhiều việc khác.
Ví dụ như về đánh giá hóa chất mới.
hóa chất trong sản phẩm v v

Như là về khuyến khích quy định về đầu tư.
Về công tác xây dựng những cái khu công nghiệp để đảm bảo rằng là thu hút những cái khu công nghiệp.
Có hạ tầng dùng chung để chúng ta có thể phát triển những khu công nghiệp, những cụm công nghiệp chuyên ngành về hóa chất.
Đảm bảo rằng là thuận lợi, tiện ích và có thể có thêm những cái tiêu chí về kinh tế tuần hoàn.
Về hóa học xanh được áp dụng trong những khu công nghiệp đấy, hướng tới cái môi trường xanh sạch đẹp hơn.
Chúng ta cũng đang có một cái nền công nghiệp hóa chất đang phát triển tương đối tốt những năm gần đây.
Và đặc biệt là trong nghị quyết Đảng.
13 cũng đã xác định ngành công nghiệp hóa chất là một trong những ngành công nghiệp nền tảng.
Và để góp phần giúp đỡ cho các hỗ trợ cho các ngành công nghiệp khác phát triển.
Do vậy thì những cái điều đó cũng sẽ phải được tính đến những cái quy định để làm sao cho hóa chất, ngành công nghiệp hóa chất nó trở thành nền tảng.
Thì cũng sẽ phải tính đến để đưa vào các quy định trong luật.
Trong luật hóa chất mới này.
Thì chúng ta cũng sẽ phải có những cái tăng cường cái công tác quản lý hóa chất làm sao cho nó đảm bảo các công tác vấn đề về an toàn.
Vấn đề bảo vệ môi trường, vấn đề sử dụng hiệu quả tài nguyên, năng lượng.
Và tóm lại là hướng đến ngành công nghiệp phát triển bền vững theo nghị quyết Đảng 13.
Đồng thời với nó thì trong quy định của luật hóa chất mới.
Thì chúng tôi cũng được biết là ban soạn thảo và tổng biên tập cũng đã có những cái điều chỉnh về.
Về các cái quy định liên quan đến quản lý hành chính.
Các cái thủ tục hành chính, những cái gì mà nó trong những năm qua mà thực tiễn là quản lý tốt rồi.
Thì sẽ giảm bớt các cái thủ tục hành chính.
Có thể nói là những thủ tục hành chính mà không cần thiết thì sẽ phải giảm.
Và tiến tới là không có.
Nhưng mà rõ ràng cũng vẫn cần phải tăng các cái thủ tục hành chính.
Để làm sao hướng đến một cái nền công nghiệp hóa chất nó phát triển được bền vững.
Luật hóa chất sửa đổi đã được đưa vào chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2024, trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8.
diễn ra vào tháng 10 năm 2024.
Việc xây dựng dự thảo luật hóa chất sửa đổi cho phù hợp với thực tiễn.
Và nhu cầu phát triển hiện nay là rất cần thiết.
Nhằm thể chế hóa các đường lối chủ trương chính sách của Đảng.
Đảm bảo đồng bộ thống nhất của hệ thống pháp luật.
Khắc phục một số vướng mắc bất cập hiện nay.
Khi luật được thực thi sẽ mở ra những cơ hội mới cho ngành hóa chất phát triển.
Các nội dung trong dự thảo không.
Chỉ có những điểm mới phù hợp với thực tiễn.
Mà còn phát huy, kế thừa được những mặt tích cực của luật hóa chất năm 2007.
Đến đây chương trình của chúng tôi xin kết thúc.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này tuần sau.